Trong hơn một năm qua, dịch tả lợn châu Phi đã hoành hành trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Dịch bệnh đã làm hơn 154.000 con lợn bị tiêu hủy với tổng trọng lượng thịt hơn 9.210 tấn.
Đến nay, tình hình dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn đã căn bản được khống chế.
Hiện chỉ còn 2 xã chưa qua 30 ngày.
Người dân nhiều địa phương mong muốn được tái đàn trở lại để ổn định sản xuất.
Bình ổn giá thịt lợn trên thị trường.
Tuy nhiên, giá lợn giống đắt đỏ, khan hiếm cùng với việc chưa công bố hết dịch.
Khiến cho người dân đang gặp khó trong công tác tái đàn.
Từ khi dịch tả lợn châu Phi bùng phát đến nay.
Huyện Thăng Bình là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh Quảng Nam.
Với hơn 244 tấn lợn bị tiêu hủy.
Hiện nay, một số xã như Bình Giang, Bình Tú, Bình Trung đã qua 30 ngày không tái phát dịch.
Tuy nhiên, các địa phương vẫn chưa công bố hết dịch.
Khiến việc tái đàn của người dân gặp những trở ngại.
Hiện nay đó thì với cái giá giống lợn để mà nuôi để mà tái đàn lại.
Thì.
Tôi được biết thì gió nó cũng cô.
Như gia đình là vẫn nuôi là phải nuôi, phải tái đàn lại.
Mong sao cho nó dập được cái dịch này.
Thì đó là bà con chúng tôi mới yên tâm để mà tái đàn.
Chứ cũng mong muốn để tới đoàn đó rồi.
Vừa sản xuất mà cũng vừa làm nông nghiệp cũng phải có chăn nuôi.
Chứ nó làm nông nghiệp không, không có chăn nuôi thì nghe cũng khổ lắm.
Tình hình chung của huyện thì là không khuyến cố, không khuyến khích.
Tuy nhiên vẫn đồng tình đồng ý để cho một số địa phương.
Một số nơi là có đủ điều kiện.
Để mà chúng ta tới đòn.
Bên cạnh khó khăn khi tỉnh Quảng Nam chưa công bố hết dịch.
Người chăn nuôi của tỉnh còn gặp nhiều khó khăn về nguồn giống.
Khi giá bán cao từ 2 đến 3 triệu đồng một con.
Sở đang chỉ đạo cho Chi cục Chăn nuôi thú y.
Sẽ có cái đề án tham mưu cho Ủy ban tỉnh về cái hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Nhưng mà hỗ trợ với điều kiện là tinh thần hỗ trợ lãi suất.
Để cái quy mô chăn nuôi nó phải cơ bản, nó đảm bảo đủ lớn.
Và một mặt nữa là.
Đảm bảo được cái an toàn sinh học.
Để sớm ổn định lại tình hình chăn nuôi trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Nam đang chủ động tìm kiếm con giống.
Để tư vấn cho nhân dân mua với giá phù hợp để thực hiện tái đàn.
Đồng thời vận động nhân dân đăng ký thực hiện mô hình thú y trọn gói.
Theo nghị quyết 08 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để các địa phương chủ động tầm soát dịch bệnh.
Giúp người dân chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Từ đó ổn định tình hình chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.